Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với bà Hờ Mỹ Nie, chú xã Ea Tun, huyện Chư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi dùng búa đánh chết con trai.
Nạn nhân trong vụ án này là Y Khai Nie, 27 tuổi, con trai của nghi phạm.
Vào khoảng 2 giờ 13 phút ngày 5 tháng 3, Y Khai Nie đi nhậu về và mâu thuẫn với mẹ đẻ của mình trong chuyện tiền nong.
Khi Y Khai Nie về phòng ngủ, bà Hờ Mỹ Nie đã sang phòng Y Khai Nie dùng búa đánh nhiều cái vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Được sự động viên của lực lượng công an, đến 13 h 30 phút ngày 7 tháng 3, bà đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.